Trên địa bàn thành phố Cần Thơ đến thời điểm tháng 2 năm 2020 có 38.000 hộ chăn nuôi nhỏ lẻ với tổng đàn gia cầm là gần 1.900.000 con.
Theo ngành nông nghiệp thành phố, điều đáng lo ngại khi tổng số đàn gia cầm trên địa bàn thì vịt chạy đồng chiếm 90%.
Đây là nguy cơ lây lan dịch bệnh rất khó kiểm soát và tiêm phòng dịch.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ yêu cầu các địa phương lưu ý tăng cường kiểm soát kiểm dịch quản lý giết mổ.
Nhất là trong các chợ truyền thống, kiểm duyệt các sản phẩm từ gia súc gia cầm, tuyên truyền vận động các hộ chăn nuôi thực hiện đúng các biện pháp về phòng chống dịch cúm gia cầm.